Vì ca nhiễm Omicron cộng đồng đầu tiên. Mỹ nhất trí siết chặt hạn chế tại các căn cứ quân sự ở Nhật Bản.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mới đây, thông tin mới nhất chúng tôi nhận được về việc Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu.
Sửa tiêu chí đánh giá cấp độ dịch bệnh.
Cụ thể, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương rà soát, sửa đổi hướng dẫn.
Đánh giá cấp độ nguy cơ covid mười chín, đảm bảo phù hợp với tình hình mới.
Cụ thể, chiều 9 tháng 1, Văn phòng Chính phủ truyền đạt chỉ đạo nêu trên.
Của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Bộ Y tế cần chỉ đạo việc sử dụng thuốc điều trị.
Bao gồm thuốc kháng virus, đảm bảo an toàn, hiệu quả, ra soát chỉ đạo nhập khẩu.
Sản xuất, sử dụng, phân phối thuốc kháng virus công khai, minh bạch.
Từ đầu tháng 10 năm 2021, sau khi chính phủ ban hành quy định về thích ứng an toàn covid mười chín.
Và Bộ Y tế có hướng dẫn chuyên môn, các địa phương đã đánh giá cấp độ nguy cơ dịch bệnh.
Dựa trên ba tiêu chí.
Số ca nhiễm cộng đồng mỗi tuần, độ bao phủ vaccine, năng lực y tế.
Tuy nhiên, hồi cuối tháng 11 năm 2021, Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Nói với diễn biến dịch bệnh hiện nay.
Tiêu chí đánh giá số ca nhiễm mới trên 100.000 dân một tuần không còn quá quan trọng.
Xu hướng hiện nay là tập trung dựa vào tỷ lệ bệnh nhân nặng, nhập viện, tử vong.
Và tình hình đáp ứng thu dung điều trị của các địa phương để đánh giá tình hình dịch bệnh.
Đề xuất này của ông Sơn được nhiều chuyên gia ủng hộ.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1.
Thành phố Hồ Chí Minh nhìn nhận đây là thời điểm thích hợp để Việt Nam thay đổi.
Tiêu chí đánh giá cấp độ dịch bệnh và chỉ nên cập nhật số ca bệnh nặng, tử vong.
Theo ông Khanh, ngoài việc bao phủ vaccine đạt tỷ lệ cao, Việt Nam đang thực hiện.
Chủ trương thích ứng an toàn với covid mười chín.
Vì vậy, việc đếm số ca nhiễm mới hàng ngày không còn có quá nhiều ý nghĩa quan trọng.
Ngành y tế và các địa phương nên phân loại bệnh nhân nặng và tử vong.
Theo các nhóm đã tiêm vaccine, chưa tiêm vaccine, có bệnh nền, nhập viện điều trị muộn.
Như vậy, thời gian tiếp theo chắc chắn Bộ Y tế khẩn trương rà soát.
Sửa đổi hướng dẫn đánh giá cấp độ nguy cơ covid mười chín, đảm bảo phù hợp với tình hình mới.
Do đó, không vì nhìn thấy ca mắc cao mà bà con tiêu cực.
Chúng ta cùng dồn toàn lực để chống dịch.
Bằng mọi giá, chúng ta sẽ chiến thắng Covid.
Ngày hôm qua, Hà Nội lần đầu tiên vượt mức 2.800 ca.
Đây là số ca mắc cao nhất trong đợt dịch thứ tư này.
Cùng với đó, nửa tháng qua, Hà Nội liên tiếp dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới trong các ngày.
Các giải pháp chống dịch của thành phố là tăng cường tiêm vaccine.
Cung cấp thuốc kịp thời và quản lý chặt f tại nhà, hạn chế tối đa chuyển tầng điều trị.
Thành phố tăng cường điều trị f nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Giảm tải cho y tế tuyến trên để các bệnh viện tập trung cứu chữa người có triệu chứng trung bình, nặng và nguy kịch.
Về giảm tử vong, mấu chốt là phân tầng đúng người bệnh để chuyển tuyến điều trị kịp thời.
Tuy rằng ngày hôm qua, Bộ Y tế không ghi nhận ca tử vong nào tại thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên trước đó, Cục Quản lý Khám chữa bệnh ghi nhận đến ngày 8 tháng 1.
Hà Nội có 429 ca nặng và nguy kịch, tăng 16,4% so với trung bình một tuần trước.
Trong đó, 380 ca thở oxy qua gọng kính.
Tăng 26,2%, trong đó 9 ca thở máy dòng cao HFNC, thở máy không xâm lấn 7 ca.
Thở máy xâm lấn 30 ca, giảm lần lượt là 62%, 35,5% và 3,7% so với trung bình một tuần trước.
Ba bệnh nhân đang lọc máu, không có trường hợp nào phải can thiệp ECMO.
Tính đến thời điểm hiện tại, tổng số ca nhiễm tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư này.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 70.958 ca.
Nếu những ai đam mê showbiz Việt.
Thì chắc hẳn cái tên siêu mẫu Minh Tú sẽ rất quen thuộc.
Và thưa quý vị, đại diện truyền thông của Minh Tú xác nhận thông tin người đẹp mắc Covid-19.
Minh Tú cho biết cô đã chuẩn bị áo cờ đỏ sao vàng để mặc đi bảo mừng Hoa hậu Thùy Tiên về nước.
Thì lại mắc covid mười chín.
Cô hẹn học trò hết cách ly sẽ đi xe máy đưa Thùy Tiên đi ăn ốc.
Cô cũng gửi lời xin lỗi các đối tác, chương trình, nhãn hàng và mọi người.
Vì Minh Tú phải ở nhà tự điều trị và làm ảnh hưởng tới kế hoạch của mọi người.
Dù rất cẩn thận và test mỗi ngày nhưng vẫn dính sự cố ngoài ý muốn.
Thôi thì nghỉ ngơi vài ngày vậy.
Mong mọi người giữ gìn sức khỏe và tuân thủ nghiêm ngặt các quy định 5K.
An toàn đón Tết cổ truyền sắp tới.
Cách đây ít ngày, Minh Tú công khai chuyện tình cảm với bạn trai ngoại quốc.
Và nhận được sự mến mộ của công chúng.
Ngày 7 tháng 1, người mẫu tham gia show thời trang của Vũ Ngọc và Son.
Tại đây cô tiếp xúc với nhiều người mẫu, trong đó có Hoa hậu H'Hen Niê.
Nhà thiết kế Vũ Ngọc Tú cho biết.
Ekip thực hiện nghiêm túc quy trình xét nghiệm COVID-19 trước khi chương trình diễn ra.
Thời điểm đó Minh Tú có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Các khách mời, người mẫu đều thực hiện nguyên tắc 5K, đeo khẩu trang kỹ lưỡng.
Khi Minh Tú phát hiện mắc Covid-19.
Cô ấy đã nhắn tin thông báo cho từng người mà mình tiếp xúc trong show.
Chúng tôi đã lập tức tự xét nghiệm tại nhà.
Và may mắn là mọi người đều có kết quả âm tính, Vũ Ngọc Tú nói.
Minh Tú sinh năm 1991, được biết tới sau khi giành giải bạc siêu mẫu Việt Nam 2000.
Và Á quân Asia Next Top Model 2022.
Năm 2018, cô tiếp tục tham gia cuộc thi Hoa hậu siêu quốc gia và lọt vào top 10.
Minh Tú cũng đảm nhận vai trò huấn luyện viên của cuộc thi The Face Việt Nam.
Và The Look Việt Nam 2000.
Cô còn là giám khảo khách mời trong chương trình Tôi là Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam năm 2000.
Minh Tú cũng vừa bước sang tuổi 30 với nhiều hành trang cực kỳ ý nghĩa.
Đó là một năm hoạt động nghệ thuật sôi nổi.
Gặt hái được rất nhiều thành công trên sàn diễn catwalk cũng như là hoạt động đào tạo.
Quay lại với những thông tin hết sức bổ ích về điều cần biết về Covid-19.
Chúng tôi có một lời khuyên dành cho những ai đang là F, hãy uống đủ nước mỗi ngày.
Theo chuyên gia, vai trò của nước đối với bệnh nhân COVID-19 rất quan trọng.
Giúp bù dịch và làm loãng dịch tiết đường hô hấp.
Thiếu nước sẽ làm đặc dịch tiết, đặc đờm, rất khó làm sạch phổi.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thùy Linh, trưởng khoa dinh dưỡng.
Tiết chế bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Hà Nội.
Cơ thể của người trưởng thành có 60 70% là nước.
Ở người cao tuổi tỷ lệ này thấp hơn.
Nước đóng một vai trò rất quan trọng tham gia vào các phản ứng chuyển hóa của cơ thể.
Với bệnh nhân COVID-19, nếu có sốt, đổ mồ hôi.
Người bệnh sẽ mất rất nhiều nước, có thể lên tới 900 ml một ngày.
Trường hợp xuất hiện ho và thở nhanh, bệnh nhân có thể mất thêm khoảng 90 đến 100.

Nếu bệnh nhân có đủ các triệu chứng nói trên.
Thì trung bình sẽ mất tới 1.000 ml nước một ngày.
Nếu có thêm tình trạng nôn, tiêu chảy mà không được cung cấp đủ dịch.
Lượng nước mất đi càng lớn.
Tình trạng này có thể xảy ra ở các bệnh viện, cơ sở thu dung.
Cũng như với bệnh nhân điều trị tại nhà, bác sĩ Linh nhấn mạnh.
Vai trò của nước đối với bệnh nhân COVID-19 rất quan trọng.
Giúp bù dịch mất và làm loãng dịch tiết đường hô hấp.
Thiếu nước sẽ làm đặc dịch tiết, đặc đờm, rất khó làm sạch phổi.
Kể cả với F đã xuất viện, đường hô hấp của bệnh nhân thường chưa phục hồi hoàn toàn.
Nếu thiếu nước sẽ gây đặc dịch tiết, đặc đờm.
Bệnh nhân có thể bị viêm phổi trở lại, bác sĩ Linh nói.
Do đó, bác sĩ khuyến cáo bệnh nhân COVID-19 cần chú trọng bổ sung nước.
Và các loại đồ uống để đảm bảo cân bằng dịch trong cơ thể.
Một số dấu hiệu thiếu nước mà bệnh nhân và người nhà.
Người chăm sóc có thể phát hiện gồm tình trạng khát, sốt, giảm lượng nước tiểu.
Nước tiểu sẫm màu, miệng khô, tim đập nhanh.
Nếu thiếu nước nặng thì có thể xuất hiện mỏi, lú lẫn.
Người bệnh và người chăm sóc cần hết sức lưu ý, bù nước ngay nếu phát hiện tình trạng trên.
Bác sĩ Linh hướng dẫn, bệnh nhân nên bù đủ nước, dịch bằng cách uống nhiều nước.
Các loại chất lỏng, các thực phẩm lỏng hoặc đồ uống khác.
Cần uống từ 35 đến 40 ml trên 1 kg cân nặng một ngày, uống rải rác trong ngày.
Lưu ý, uống ngay cả khi không thấy khát.
Bởi bệnh nhân COVID-19, kể cả trường hợp đã xuất viện có thể gặp tình trạng mất vị giác, khứu giác.
Không có cảm giác khác, nên uống nước lọc, nước ép hoa quả, tránh uống các loại cà phê.
Nước ngọt có ga, nước tăng lực.
Bệnh nhân COVID-19 nếu có sốt thì nên bổ sung orezon và tăng cường lượng nước so với bình thường.
Để bù đủ lượng nước mất đi.
Có thể tính cụ thể hơn bằng công thức bổ sung thêm 2,5 ml nước trên 1 kg cân nặng.
Khi sốt tăng thêm 1 độ C.
Tiếp tục đến diễn biến về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Mới đây cập nhật tại Nhật Bản ngày hôm qua, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio thông báo.
Mỹ đã nhất trí siết chặt các biện pháp hạn chế phòng dịch COVID-19 tại các căn cứ quân sự của nước này ở Nhật Bản.
Trong bối cảnh xuất hiện những quan ngại rằng sự lây lan của virus SARS-CoV-2 tại các căn cứ của Mỹ.
Đã khiến số ca mắc ở địa phương gia tăng.
Trong chương trình tranh luận trên đài NHK, Thủ tướng Kishida cho biết hai nước chung quan điểm rằng.
Cần cấm và kiểm soát tất cả hoạt động không thiết yếu bên ngoài các căn cứ quân sự của Mỹ ở Nhật Bản.
Ông cho biết hai bên đang thảo luận những biện pháp cụ thể.
Cũng theo Thủ tướng Kishida, Tokyo đã hối thúc Washington giải quyết những quan ngại này trong cuộc họp trực tuyến.
giữa các bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Quốc phòng hai nước vào hôm 7 tháng 1 vừa qua.
Kể từ đầu tháng 10 năm 2021 đến đầu năm nay, dịch Covid-19 đã tạm lắng ở Nhật Bản.
với số ca mắc mới được khống chế dưới 500 ca một ngày.
Tuy nhiên, trong những ngày gần đây, dịch bệnh đã tái bùng phát ở nhiều tỉnh thành.
Đặc biệt là ở các địa phương có căn cứ quân sự của Mỹ.
Vào ngày 8 tháng 1, chính quyền tỉnh Okinawa đã thông báo số ca mắc mới tại địa phương này.
Ở mức cao nhất trong ngày thứ ba liên tiếp với 1.759 ca.
Từ ngày 9 tháng 1, tỉnh Okinawa cùng tỉnh Hiroshima và Yamaguchi sẽ áp đặt tình trạng khẩn cấp.
Và biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Theo đó, các quán bar, nhà hàng sẽ rút ngắn thời gian hoạt động và ngừng phục vụ đồ uống có cồn.
Cuối tuần có lẽ chẳng phải là một ngày nghỉ ngơi đúng nghĩa mà là cơn ác mộng với toàn thế giới.
Đặc biệt là với châu Á.
Ngày 9 tháng 1, Trung Quốc đã bắt đầu kế hoạch xét nghiệm 14 triệu dân thành phố Thiên Tân.
Gần thủ đô Bắc Kinh.
Sau khi phát hiện 20 ca nhiễm mới COVID-19, trong đó có 2 ca trong cộng đồng đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Dự kiến thành phố Thiên Tân sẽ hoàn tất việc xét nghiệm cho người dân trong 2 ngày.
Những người có kết quả âm tính sẽ được cấp mã y tế để được đi.
Lại, thành phố cũng khuyến cáo người dân không rời khỏi Thiên Tân nếu không có lý do chính đáng.
Ủy ban Giao thông Vận tải thành phố Thiên Tân đã ban hành lệnh cấm các dịch vụ xe buýt liên tỉnh.
Từ ngày 9 tháng 1.
Giới chức y tế lo ngại tình hình dịch bệnh ở Thiên Tân có thể gây rủi ro tới thủ đô Bắc Kinh.
Do hai thành phố nằm gần nhau và có lượng người di chuyển qua lại đông đúc.
Ngoài ra, dịch bệnh lây lan cũng có thể đe dọa tới Thế vận hội mùa đông năm 2022.
dự kiến khai mạc vào ngày 4 tháng 2 tới ở thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Trung Quốc là quốc gia hiếm hoi còn lại trên thế giới áp dụng chiến lược chống dịch Zero.
Thông qua các biện pháp truy vết, phong tỏa, xét nghiệm quyết liệt trên diện rộng.
Tuy nhiên, với sự xuất hiện của biến chủng siêu lây nhiễm Omicron với số đột biến nhiều chưa từng có.
Được xem là thách thức không nhỏ với nỗ lực ngăn dịch lan rộng của Bắc Kinh.
Trong bối cảnh các lệnh phong tỏa diện rộng đang gây ra những tổn hại nhất định về mặt kinh tế.
Hiện tại, hơn 1,21 tỷ người dân Trung Quốc đã được tiêm đủ các liều cơ bản.
Trung Quốc đại lục đã ghi nhận tổng cộng 103.619 ca mắc COVID-19, trong đó số ca tử vong là 4.636 trường hợp.
Mặc dù mỗi ngày chỉ ghi nhận hơn 150 ca nhiễm COVID-19.
Thế nhưng, Trung Quốc đã sử dụng triệt để chiến lược Zero Covid.
Và năm nay cũng là một năm đáng buồn khi cuộc xuân vận về quê đón Tết Nguyên đán ở Trung Quốc năm nay.
Lại một lần nữa bị ảnh hưởng.
Vì đại dịch Covid-19.
Theo tờ Straits Times, nhân viên bảo hiểm Yuan Jiahui, 51 tuổi.
Cho biết bà sẽ tiếp tục đón Tết Nguyên đán xa người thân trong năm nay.
Theo những biện pháp phòng dịch của công ty chồng và trường học của con.
Gia đình họ không được phép rời khỏi Bắc Kinh.
Nếu thành viên nào vi phạm, họ có thể bị phạt.
Tôi không muốn ảnh hưởng đến công việc của chồng tôi và việc học tập của các con.
Vì vậy, đó là sự hy sinh mà tôi cần làm.
Mặc dù bố mẹ tôi sống ở khu vực chỉ cách Bắc Kinh 2 tiếng đi xe.
Tôi đã không gặp họ suốt 3 năm rồi.
Bà chia sẻ, khi bước sang năm thứ ba của đại dịch Covid-19.
Trung Quốc vẫn kiên quyết đeo đuổi chiến lược Zero Covid, áp đặt phong tỏa nghiêm ngặt.
Và xét nghiệm hàng loạt nhằm loại bỏ hoàn toàn virus.
Trong bối cảnh kỳ nghỉ Tết Nguyên đán cận kề.
Chính phủ nước này đang nỗ lực vận động người dân hạn chế đi lại và không về quê đón Tết.
Kỳ nghỉ Tết năm nay ở Trung Quốc kéo dài 40 ngày.
Từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 25 tháng 2, khoảng thời gian diễn ra xuân vận lớn nhất hành tinh.
Một số người dân quyết định ở lại các thành phố lớn để ăn Tết nhằm ngăn chặn Covid-19 lây lan.
Các nhà khai thác vận tải có số lượng khách ít ỏi.
Các doanh nghiệp, xe buýt và tàu hỏa của Trung Quốc đã bắt đầu mở bán vé Tết từ ngày 3 tháng 1.
Nhưng số lượng vé bán ra rất ít, đặc biệt là tại Bắc Kinh.
Ông Hu Wei, 46 tuổi, quản lý một đội xe ô tô tải và xe tải nhỏ, cho biết.
Lượng đặt chỗ giảm khoảng 30% trong năm nay.
Trước đây, chúng tôi thường kín chỗ trước Tết Nguyên đán một tháng.
Nhưng năm nay mọi người đang chần chừ vì muốn chờ xem tình hình dịch bệnh có cải thiện hay không, ông nói.
Theo thông báo của chính phủ.
Các nhà điều hành du lịch phải đảm bảo cho hành khách thực hiện bắt buộc đeo khẩu trang.
trên các phương tiện giao thông công cộng.
Trong khi đó, các địa điểm du lịch được yêu cầu hạn chế số lượng du khách hàng ngày.
Trung Quốc đang phải chống chọi với đợt bùng phát dịch COVID-19 lớn nhất kể từ đợt dịch đầu tiên ở Vũ Hán.
Nhiều doanh nghiệp nước này đã khuyến khích người lao động không đi lại nếu không cần thiết.
Phòng trường hợp vùng quê nơi họ sinh sống bị phong tỏa đột ngột hoặc tệ hơn là mắc bệnh.
Một quận tại thành phố Trương Gia Khẩu, tỉnh Hà Bắc cũng đã kêu gọi công chức viên chức và các đảng viên.
Làm gương bằng cách ăn Tết tại chỗ thay vì về quê, tránh di chuyển không cần thiết.
Địa phương này cũng đã khuyến khích người dân thuyết phục người thân của mình ở nước ngoài.
Hay từ những khu vực có nguy cơ lây nhiễm trung bình và cao trong nước, không về quê đón Tết.
Thưa quý vị, khi Bắc Kinh đang gấp rút chuẩn bị tổ chức Thế vận hội mùa đông năm 2000.
Khai mạc vào ngày 4 tháng 2 sắp tới đây, thủ đô đang ở trong tình trạng cảnh giác cao độ.
Bất kỳ ai vào thành phố đều phải có xét nghiệm COVID-19 bắt buộc.
Và chỉ những người đã được tiêm phòng đầy đủ thì mới được phép tham dự các sự kiện nhất định.
Ngoài ra, việc theo đuổi chính sách Zero Covid cũng có ý nghĩa là bất kỳ người nào có liên hệ chặt chẽ.
Hoặc đã đến những khu vực có nguy cơ cao hoặc nguy cơ trung bình đều phải cách ly tại một cơ sở tập trung.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi nhé.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.